Số người thiệt mạng trong trận động đất 5,7 độ Richter xảy ra ngày 23 tháng 2 tại khu vực biên giới Tây Bắc Iran.
Giáp với Thổ Nhĩ Kỳ đã tăng lên con số là 9 người, trong đó có 4 trẻ em.
Bộ trưởng Y tế Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, ngoài số người thiệt mạng trong trận động đất đã khiến 37 người bị thương.
Trong đó có 9 người đang trong tình trạng nguy kịch. Hiện không còn ai bị mắc kẹt trong đống đổ nát.
Trong khi đó tại Iran, ảnh hưởng của trận động đất ít nghiêm trọng hơn, với ít nhất 75 người bị thương.
Và làm hư hại nhà cửa tại 43 ngôi làng trong khu vực.
Cũng theo nhà chức trách Iran, động đất có độ mạnh 5,7 độ Richter nhưng tâm chấn rất nông, chỉ ở độ sâu chưa đầy 10 km.